Thưa quý vị, theo đúng kế hoạch, sáng nay ngày 20 tháng 5, Báo Nhân dân bắt đầu phát tặng miễn phí 100.000 ấn phẩm đặc biệt.
Bức tranh panorama toàn cảnh chiến thắng Điện Biên Phủ cho bạn đọc trên cả nước.
Ngay từ sáng sớm đã có rất nhiều độc giả, đặc biệt là các độc giả trẻ có mặt tại trụ sở báo Nhân dân.
Để được nhận miễn phí ấn phẩm đặc biệt bức tranh panorama toàn cảnh chiến dịch Điện Biên Phủ.
Để sở hữu miễn phí ấn phẩm đặc biệt có ý nghĩa này, độc giả truy cập website của Báo Nhân dân điện tử.
Đọc ít nhất 3 tin bài trên website Nhân dân điện tử, đăng nhập hoặc đăng ký tài khoản mạng Nhân dân.
Sau đó đến trụ sở báo Nhân dân tại Hà Nội hoặc trụ sở cơ quan thường trú báo Nhân dân.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước để được nhận miễn phí ấn phẩm đặc biệt.
Báo Nhân dân sẽ tiếp tục phát tặng độc giả ấn phẩm đặc biệt này từ hôm nay ngày